Tại thành phố Hồ Chí Minh, Liên đoàn Lao động thành phố vừa tổ chức lễ tuyên dương.
Gương sáng đảng viên cho 55 đảng viên trẻ tiêu biểu năm 2016. Đây là một trong những hoạt động.
Kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và đón xuân Đinh Dậu năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh là đầu tàu kinh tế của cả nước với hơn 1,2 triệu đoàn viên công đoàn.
Và hơn 19 công đoàn cơ sở. Hàng năm, đoàn viên công đoàn đã đóng một phần rất quan trọng.
Về tăng trưởng kinh tế của thành phố. Đồng thời, công nhân viên chức người lao động đã phát động.
Nhiều phong trào thi đua yêu nước, góp phần tích cực vào xây dựng Đảng và xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.
Liên đoàn Lao động thành phố cũng rất tự hào là trong suốt những năm qua thì hàng năm chúng tôi đều thực hiện.
Rất là tốt cái việc bồi dưỡng, phát hiện, giáo dục, giác ngộ, giới thiệu đoàn viên ưu tú cho Đảng.
Và đây là một cái lực lượng bổ sung có thể nói rằng là hết sức là tích cực.
Và có chất lượng cho cái sự lãnh đạo của Đảng trong cái tình hình hiện nay.
Riêng trong năm 2016 đã có 3.208 công đoàn viên ưu tú được kết nạp vào Đảng.
Các đảng viên xuất thân từ các phong trào thực tiễn, hoạt động sản xuất kinh doanh đã phát huy tốt vai trò tiên phong gương mẫu.
Khẳng định được vai trò hạt nhân là nhân tố tích cực trong các doanh nghiệp và được bổ nhiệm lãnh đạo quản lý.
Công ty tôi thì 100% vốn đầu tư của nước ngoài.
Sản xuất đồ hộp. Tôi được kết nạp Đảng từ năm 2000.
Và hiện nay thì tôi đang giữ một chức vụ trong công ty là điều hành sản xuất một cái xưởng.
Và khi được kết nạp Đảng, đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Thì tôi thấy cái trách nhiệm công việc của tôi là phải lớn lao hơn, nặng nề hơn trước.
Rất là tự hào, phấn khích khi được tuyên dương là gương sáng đảng viên năm 2010.
Qua đó cũng là một niềm khích lệ, động viên.
Em phấn đấu và cố gắng hơn trong công việc để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ, trách nhiệm của mình được giao.
Đảng viên được tuyên dương lần này là những đảng viên do các cấp công đoàn của thành phố bình chọn và giới thiệu.
Đây là những công chức, viên chức, công nhân đã có những thành tích xuất sắc.
Là những tấm gương tiêu biểu trong học tập, tu dưỡng, rèn luyện, tích cực học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Với sự tâm huyết và ý chí vươn lên, những đảng viên trẻ đã góp phần tích cực trong các phong trào do Đảng bộ thành phố.
Về xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại, nghĩa tình.